Mặc dù cơn bão số 16 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và không ảnh hưởng trực tiếp đến Nam Bộ.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang theo sát những diễn biến của tình hình thời tiết.
Tác động của hoàn lưu bão để bảo đảm an toàn cho người dân.
Riêng tại huyện Cần Giờ, nơi có gần 5.000 người dân phải di tản tránh bão.
Đến trưa ngày 26 tháng 12, bà con đã trở về nhà ổn định lại cuộc sống sinh hoạt.
Trong khi đó, lệnh cấm tàu thuyền ra khơi vẫn được duy trì.
Sáng ngày 26 tháng 12, bà Nguyễn Thị Cử và gia đình đã trở về nhà tại thị trấn Cần Thạnh.
Để dọn dẹp đồ đạc, ổn định lại cuộc sống sau khi đi di tản tạm thời vào trường học để tránh bão số 16.
Cũng như bà Cử, hàng trăm hộ dân đi di tản trở về nhà trong tâm trạng vui mừng.
Nhẹ nhõm khi biết tin bão suy yếu và không gây thiệt hại lớn cho thành phố.
Đến trưa ngày 26 tháng 12, mọi công việc buôn bán, kinh doanh, đi lại của người dân tại thị trấn Cần Thạnh.
nơi giáp biển đã trở lại bình thường.
Trong khi đó tại các bến đò, bến cảng, ngư dân vẫn đang chấp hành tốt lệnh cấm tàu thuyền ra khơi.
Do hiện vẫn còn sóng to, gió giật mạnh, đồng thời tích cực chuẩn bị mọi vật tư, nhu yếu phẩm để sẵn sàng ra khơi trở lại.
Trước nhất là lệnh coi chừng nào mà chủ trương của nhà nước cho mình ra đánh bắt thì mình sẽ ra đánh bắt.
Tính đến trưa ngày 26 tháng 12, trên địa bàn huyện Cần Giờ đã không ghi nhận bất cứ trường hợp thiệt hại nào về người và tài sản.
Qua đó cho thấy sự chuẩn bị tốt, kỹ càng các phương án phòng chống thiên tai của chính quyền thành phố và địa phương.
Thực ra thì nó cũng có một cái khó khăn là trong cái công tác mà chúng ta vận động người dân.
Khi mà có những cái thông tin về dự báo thời tiết mà có áp thấp nhiệt đới, có bão đó.
Thì chúng ta phải thực hiện những cái việc mà di dời dân đến nơi an toàn.
Thì cái việc mà áp thấp nhiệt đới hoặc bão không đến chúng ta mừng.
Nhưng mà người dân thì không khéo thì người ta có cái tư tưởng là người ta lại là chủ quan.
Thì nó đâm ra thì nó sẽ khó khăn cho các cái lần vận động về sau.
Bão số 16 đã đi qua và may mắn không để lại những hậu quả đáng tiếc cho người dân Nam Bộ.
Việc chủ động phòng chống từ sớm và khẩn trương trên mọi mặt là kinh nghiệm quý giá.
Là bài học thực tiễn cho thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong công tác ứng phó với thiên tai.
Đảm bảo an toàn cho người dân, nhất là tại các tỉnh thành phía Nam vốn ít khi hứng chịu các cơn bão.